Cho đến ngày 17 tháng 10 năm 1972, Tổng thống Mỹ Nixon gửi một bức điện cho Thủ tướng Phạm Văn Đồng nói rằng.
Hiệp định hiện nay đã coi như hoàn chỉnh. Có thể tin ở chúng tôi là sẽ ký kết được vào ngày 31 tháng 10.
Hòa bình đang ở trong tầm tay. Các tờ báo lớn trên thế giới đều loan tin như vậy.
Đó là của ông.
Tôi đã uống cà phê rồi.
Không, cháu không dám nghĩ thế.
Cháu chỉ giữ hộ ông thôi.
Mình vừa điện về Paris.
Tình hình Hà Nội sau khi công bố dự thảo Hiệp định Hòa bình.
Nixon chỉ nêu chiêu bài hòa bình để kiếm phiếu.
Mà chưa muốn kết thúc chiến tranh.
Lịch ký kết đã bị hoãn lại.
Ông Lê Đức Thọ lại phải đi Paris.
Sớm muộn hiệp định sẽ được ký kết.
Kissinger đã nói trong cuộc họp báo.
Hòa bình đang ở trong tầm tay.
Mình linh cảm thấy có một điều gì cực kỳ nghiêm trọng sắp xảy ra.
Trước khi kết thúc chiến tranh ở Triều Tiên.
Máy bay Mỹ đã ném bom hủy diệt Bình Nhưỡng.
Người Việt Nam thường quá lo xa.
Nixon buộc phải kết thúc chiến tranh.
Chỉ tháng Giêng năm 73.
Hạ nghị viện Mỹ sẽ cắt ngân khoản chi phí cho chiến tranh Việt Nam.
Việc công bố dự thảo Hiệp định Hòa bình của Hà Nội.
Đã dồn Nixon đến chân tường.
Mình xin lỗi.
Có chuyện gì thế?